Quý vị thân mến, bão số 5 sẽ ảnh hưởng đến vùng mưa lớn ở khu vực Trung Bộ.
Và mưa lớn ở khu vực này sẽ dịch chuyển lên phía Bắc vào đêm nay.
Theo hướng đi của áp thấp nhiệt đới, sau đó có thể mạnh lên thành bão.
Trước diễn biến mưa lớn thì nguy cơ cao sẽ xảy ra sạt lở đất ở sườn đồi núi Ta Lui.
Bên cạnh đó thì còn có khả năng có lũ trên các sông từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi.
Và mức lũ này gây ngập úng vùng trũng thấp các khu đô thị ven sông.
Còn tại Bắc Bộ thì không khí lạnh sẽ tác động đến khu vực này vào sáng ngày mai.
Ngày 20 tháng 10 và nhiệt độ sẽ còn giảm vào ngày tiếp theo.
Khu vực thành phố Hồ Chí Minh thì người dân nơi đây vẫn cần phải đề phòng triều cường gây ngập úng.